Tăng vốn lên 200 lần. Cán bộ nào có liên quan đã bị bắt? Tỉnh thành nào có dự án của Thuận An?
Từ một doanh nghiệp có quy mô vốn điều lệ chỉ vòn vẹn 3,9 tỷ đồng.
Trong vòng 10 năm trở lại đây, Thuận An đã lớn nhanh như thổi và vốn điều lệ đã gấp 200 lần lúc mới thành lập.
Tập đoàn này nổi lên nhờ làm cầu đường.
Các dự án tham gia ở nhiều tỉnh thành trong cả nước, lớn nhanh như thổi.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 đã khởi tố vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Thuận An, Thuận An Group và các đơn vị tổ chức có liên quan.
Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa bắt tạm giam ông Nguyễn Duy Hưng.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An cùng đồng phạm.
Theo đó, căn cứ kết quả điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An.
Và các đơn vị tổ chức có liên quan, đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét đối với Nguyễn Duy Hưng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ, quy định tại khoản 3 điều 222 và khoản 4 điều 364 Bộ luật hình sự.
Trần Anh Quang, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An về tội đưa hối lộ, quy định tài khoản 4 điều 364 Bộ Luật Hình sự.
Nguyễn Khắc Mẫn, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ, quy định tại khoản 3 điều 222 và khoản 4 điều 364 Bộ luật hình sự.
Nguyễn Văn Thạo, Giám đốc và Đàm Văn Cường, Phó Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông.
Nông nghiệp tỉnh Bắc Giang về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và nhận hối lộ.
Quy định tại khoản 3 điều 222 và khoản 4 điều 354 Bộ luật hình sự.
Hoàng Thế Du, trưởng phòng Ban Quản lý Dự án tỉnh Bắc Giang.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại khoản 3 điều hai trăm.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh trên.
Ngày 15 tháng 4 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tống đạt các quy định.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng, mở rộng điều tra.
Làm rõ hành vi vi phạm của các bị can, sai phạm tại công ty.
Cổ phần Tập đoàn Thuận An và các đơn vị, tổ chức cá nhân có liên quan.
Để xử lý nghiêm quy định của pháp luật và thu hồi triệt để tài sản.
Hiện website của doanh nghiệp không thể truy cập.
Tập đoàn Thuận An tiền thân là công ty cổ phần phát triển xây dựng và thương mại Thuận An.
Do ông Nguyễn Duy Hưng làm chủ tịch.
Thuận An Group được biết đến là tập đoàn chuyên về lĩnh vực đầu tư và xây dựng các công trình hạ tầng kỹ thuật.
Kinh doanh mua bán điện và năng lượng tái tạo, kinh doanh và đầu tư bất động sản.
Doanh nghiệp được thành lập vào tháng 8 năm 2004 với vốn điều lệ khiêm tốn là 3,9 tỷ đồng.
Giai đoạn 2011-2018, Thuận An Group bắt đầu con đường mở rộng quy mô với đích đến là xây dựng hạ tầng kỹ thuật.
Với 3 lần tăng vốn điều lệ đều tính bằng lần.
Đến năm 2014, vốn đăng ký của doanh nghiệp đã tăng lên 300 tỷ đồng, tức là tăng gần 80 lần sau 10 năm.
Năm 2021, doanh nghiệp tiếp tục tăng vốn điều lệ lên gần ba lần.
Tức là 800 tỷ đồng.
Gấp hơn 200 lần so với khi mới thành lập.
Dù thành lập từ năm 2004, nhưng phải đến năm 2019, tập đoàn Thuận An của ông Nguyễn Duy Hưng.
Mới bắt đầu có những dấu ấn trong ngành hạ tầng xây dựng.
Từ sau quãng thời gian này, mỗi năm tập đoàn Thuận An đều đặn ghi tên mình trong các liên danh.
Trúng những gói thầu với tổng giá trị hàng nghìn tỷ đồng.
Tại thời điểm tháng 1 năm 2023, doanh nghiệp này đổi tên thành Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An TAG.
Đại diện pháp luật khi này là ông Trần Anh Quang.
Tổng Giám đốc sinh năm 1985 và ông Nguyễn Duy Hưng sinh năm 1974 là Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Theo dữ liệu đấu thầu, tập đoàn Thuận An đã tham gia 51 gói thầu.
Trong đó trúng 39 gói, trượt 8 gói, 4 chưa có kết quả, không gói đã bị hủy.
Với tổng giá trị trúng thầu 22.612.795 tỷ 386 triệu 280 đồng.
Các tỉnh thành tập đoàn Thuận An đã tham gia thầu: Hà Nội 3.
Ninh Thuận 3, Thành phố Hồ Chí Minh 3, Quảng Nam 2, Bắc Giang 2, Cần Thơ 2, Thái Nguyên 1, Bình Dương 1, An Giang 1.
Đồng Tháp 1, Bến Tre 1, Hà Giang 1, Tuyên Quang 1, Trà Vinh 1, Sóc Trăng 1, Kiên Giang 1, Lạng Sơn 1, không xác định 28.
Những gói thầu giao thông tập đoàn Thuận An trúng thầu.
Gói thầu mới nhất mà tập đoàn Thuận An vừa trúng đó là gói thầu ở Lạng Sơn.
Cụ thể ngày 26 tháng 12 năm 2023, liên danh Thuận An, Công ty Cổ phần.
Tập đoàn Xuân Quang và Công ty Cổ phần Vinadelta được phê duyệt trúng gói thầu số 7.
Thi công xây dựng đoạn từ km 18 đến km 43 do Sở Giao thông Vận tải tỉnh Lạng Sơn làm chủ đầu tư.
Gói thầu này có giá trị là 878 tỷ 323 triệu 972 nghìn đồng, thực hiện trong 370 ngày.
Ngoài ra, ngày 21 tháng 4 năm 2023.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình giao thông tỉnh Quảng Ninh.
Phê duyệt lựa chọn nhà thầu cho liên danh gồm.
Bốn doanh nghiệp, trong đó Thuận An là công ty đứng đầu.
Giá dự toán là 706 tỷ 962 triệu 068 nghìn đồng.
Giá trúng thầu là 706 tỷ 642 250 nghìn đồng, 319 triệu 818 nghìn đồng.
Tỷ lệ tiết kiệm.
Ngày 19 tháng 9 năm 2000.
Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình giao thông tỉnh Hà Giang.
Có quyết định phê duyệt lựa chọn nhà thầu cho liên danh Thuận An.
Theo đó, gói thầu số 04XL thi công xây dựng đoạn km 12 500 đến km 19.
Gói thầu có giá trị là 815 tỷ 036 triệu 481.188 đồng.
Ngày 25 tháng 12 năm 2023.
Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông tp hcm.
Có quyết định số 8245.
gói thầu số bốn xl thi công xây dựng đoạn km mười hai năm trăm linh đến km mười chín một trăm hai mươi

303 tỷ 529 triệu 602 150 đồng, giảm 1.976 tỷ 170 triệu 967 đồng so với 2.305.
5 tỷ 507 triệu 773 nghìn 117 đồng dự toán, tức chỉ số tiết kiệm chưa đầy.
Trở lại năm 2022, tại tỉnh Đồng Tháp, liên danh Thuận An và công ty cổ phần công trình 205.
Trúng gói thầu số 11, thi công xây dựng đoạn từ km 08 đến cuối tuyến tránh km 14.
giao quốc lộ ba mươi tại km bốn mươi bảy ba trăm sáu mươi năm năm
Giá dự toán của gói thầu này là 306.384 tỷ 334 triệu đồng.
Quyết định phê duyệt lựa chọn nhà thầu tại văn bản số 555 QD SGTVT của Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đồng Tháp ngày 17 tháng 10 năm 2022.
Giá trúng thầu là 302 tỷ 474 triệu 889 nghìn đồng, giảm 3 tỷ 909 triệu 445 nghìn đồng so với dự toán, tỷ lệ tiết kiệm 1,2.
Tại tỉnh Bến Tre, doanh nghiệp của Chủ tịch Nguyễn Duy Hưng trúng gói thầu xây lắp số 3, đoạn 2C của Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông tỉnh Bến Tre.
Gói thầu có giá dự toán là 119 tỷ 806 triệu 522.867 đồng.
Trong khi đó, tại quyết định ngày 9 tháng 12 năm 2022, giá trúng thầu là 119 tỷ 678 triệu 410 525 đồng, giảm 128 triệu 100.
Đồng so với dự toán, tỷ lệ tiết kiệm 0,1.
Bên cạnh đó, Liên danh Thuận An cũng trúng liên hai gói thầu XL05 và XL06 của Ban Quản lý Dự án Hạ tầng Đô thị Tp Hcm với tổng giá trị trên 1.000 tỷ đồng.
Các quyết định phê duyệt đều được phê duyệt vào ngày 19 tháng 12 năm 2022.
Năm 2021, Thuận An giữ vai trò liên danh thứ tư trong liên danh cùng công ty trách nhiệm hữu hạn An Nguyên, công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại Sài Gòn.
Tổng công ty xây dựng Trường Sơn trúng gói thầu số 3 thi công xây dựng đoạn km 0 đến km 20.
Gói thầu này thuộc dự án đầu tư xây dựng đường Hồ Chí Minh, đoạn tránh phía đông thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Chủ đầu tư là Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình giao thông và Nông nghiệp Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Lắk.
Gói thầu có giá dự toán là 515 tỷ 440 triệu 695 nghìn đồng.
Tại quyết định ngày 29 tháng 7 năm 2021 của bên mời thầu, mức.
Giá đề nghị trúng thầu là 514 tỷ 913 triệu 116 nghìn đồng, giảm 527 triệu 579 nghìn đồng so với dự toán, tỷ lệ tiết kiệm 0,1.
Tại Tuyên Quang, gói thầu số 26 thi công xây dựng đoạn tuyến từ km 0 đến km 11.
Có giá dự toán là 488 tỷ 394 triệu 007 nghìn đồng.
Tại quyết định phê duyệt 143.
QD bqlda ngày 6 tháng 8 năm 2021.
Chủ đầu tư Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông tỉnh Tuyên Quang.
Xác định nhà thầu trúng thầu.
Cụ thể, liên danh Thuận An, công ty trách nhiệm hữu hạn Hiệp Phú, công ty cổ phần Licogi 14.
Trúng thầu với giá 487 tỷ 61 triệu 06 nghìn đồng.
Thấp hơn 1 tỷ 333 triệu 001 nghìn đồng so với dự toán, tỷ lệ tiết kiệm.
Năm 2020, bên cạnh một số gói thầu sửa chữa, gia cố hạ tầng giao thông các tỉnh Nghệ An, Quảng Nam.
Gói thầu đáng chú ý có sự tham gia của Thuận An là gói 02 VT2XL.
Thi công xây dựng thuộc dự án đầu tư xây dựng cầu Vĩnh Tuy giai đoạn 2.
Tại gói này, liên danh công ty cổ phần phát triển xây dựng và thương mại Thuận An.
Công ty cổ phần cầu 7 Thăng Long được phê duyệt với giá trúng thầu là 289 tỷ 836 triệu 100 nghìn đồng.
tỷ lệ tiết kiệm ba mươi bốn
Năm 2019 có thể coi là thời điểm Thuận An bắt đầu đánh dấu tên tuổi.
Đầu năm Thuận An trúng gói thầu số 01 EC khảo sát, lập thiết kế bản vẽ thi công dự toán.
Và thi công xây lắp toàn bộ công trình tại tỉnh Phú Yên.
Gói thầu này thuộc dự án nút giao thông khác mức đường số 2 khu đô thị Nam thành phố Tuy Hòa, đường Nguyễn Văn Linh.
Theo kết quả phê duyệt ngày 27 tháng 2 năm 2019, giá trúng thầu là
96 tỷ 034 897 434 đồng, giảm 91 708 101 đồng.
Tỷ lệ tiết kiệm vỏn vẹn 0,01.
Tại tỉnh Tây Ninh, liên danh công ty cổ phần Hải Đăng và Thuận An.
Trúng thầu gói thi công xây dựng công trình DT 793 đoạn từ km 0 đến km 24.
Và các cầu Suối Núc, kênh Tân Hưng, Suối Kỳ.
Tại thông báo kết quả lựa chọn nhà thầu ngày 31 tháng 7 năm 2019.
Chủ đầu tư là Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng ngành giao thông tỉnh Tây Ninh.
Công bố giá trúng thầu là 300 tỷ 725 triệu 854 nghìn đồng, giảm 22 tỷ 288 triệu 610 nghìn đồng.
Đây là gói thầu hiếm hoi của Thuận An đạt tỷ lệ tiết kiệm tới 6,9%.
Đồng thời, liên danh của Thuận An đã phải vượt qua ba nhà thầu khác.
Gồm công ty cổ phần 484, công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng tự lập.
Công ty cổ phần tập đoàn Cienco 4.
Cuối năm 2019, liên danh Hải Đăng Thuận An tiếp tục được phê duyệt tại quyết định.
Ngày 19 tháng 12 năm 2019.
Trúng thầu gói xây lắp số 2 xây dựng hầm chui HC2 và trạm bơm.
Tên dự án đầu tư xây dựng công trình hầm chui nút giao thông Nguyễn Văn Linh.
Nguyễn Hữu Thọ, quận 7.
Giá trị trúng thầu là 262 tỷ 725 triệu 029 nghìn đồng.
Do Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình giao thông.
Thành phố Hồ Chí Minh làm chủ đầu tư.
Vài năm gần đây, tập đoàn này nổi lên là một nhà thầu trong các dự án làm cầu.
Đó là dự án cầu sông Rút nằm trên tuyến cao tốc nối Hạ Long với Bạch Đằng.
Cầu Cửa Hội, dây văng Extrados bắc qua sông Lam.
Cầu Vĩnh Tuy 2 cửa ngõ ra vào thủ đô Hà Nội, cầu Rạch Miễu 2.
Một dự án nữa mà công ty cổ phần tập đoàn Thuận An thi công là dự án cầu Kỳ Lộ.
Tập đoàn Thuận An cũng chính là một trong hai nhà thầu chính thi công cầu dây văng máy chai.
Với tổng mức đầu tư trên 2.000 tỷ đồng do một tập đoàn tư nhân làm chủ đầu tư.
Công trình nằm ngay cửa biển, có các tàu tải trọng lớn ra vào.
Là nhà thầu đảm nhận khối lượng công việc lớn nhất dự án.
Với giá trị thi công gần 800 tỷ đồng trên tổng mức đầu tư hơn 1 tỷ đồng.
Thưa quý vị và các bạn, những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Những diễn biến nóng tiếp theo liên quan sẽ được chúng tôi cập nhật trong các video tiếp theo.